Thời gian qua, với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng, vi phạm về nồng độ cồn đã giảm.
Người dân đã dần xây dựng văn hóa, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận người dân tìm cách trốn tránh kiểm tra nồng độ cồn.
Bằng cách sử dụng trang phục xe ôm công nghệ hoặc chính bản thân những người chạy xe dịch vụ nghĩ rằng.
Lực lượng chức năng sẽ bỏ qua không kiểm tra mà sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Trước tình trạng này, các chốt kiểm tra tại thành phố Hà Nội đều quán triệt tới tất cả cán bộ chiến sĩ.
Với mục tiêu không bỏ lọt vi phạm.
Tại chốt giao thông trên đường Chu Văn An, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc đội cảnh sát giao thông số 7, phòng cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Hà Nội đã kiểm tra nồng độ cồn tất cả các trường hợp người tham gia giao thông trên đường.
Kể cả các lái xe công nghệ hay vận chuyển hàng hóa.
Và trường hợp này, lái xe vi phạm nồng độ cồn khi đang sử dụng mũ bảo hiểm của hãng xe ôm công nghệ.
Theo lực lượng chức năng đánh giá, thời gian qua, hầu hết các lái xe công nghệ vi phạm nồng độ cồn.
Đều hỏi lực lượng chức năng xem mức xử phạt bao nhiêu tiền.
Nếu vượt quá giá trị phương tiện, họ sẵn sàng bỏ xe lại.
Chúng tôi nhận thấy là những người điều khiển giao thông thì họ hay suy nghĩ là lực lượng chức năng là chỉ kiểm tra những người tham gia giao thông bình thường.
Còn những cái người mà mặc áo công nghệ hay chạy xe công nghệ là chúng tôi không xử lý hoặc là ít xử lý, ít kiểm tra.
Nhưng mà trên thực tế thì chúng tôi đã ra quân và xử lý đồng bộ.
Và tất cả những người tham gia giao thông là kể cả những người mặc áo Grab, mặc áo chạy xe công nghệ.
Chúng tôi đều ra quân kiểm tra và xử lý để kiểm soát và xử lý tất cả những đối tượng.
Lực lượng chức năng cho biết.
Thời gian tới sẽ đẩy mạnh tuyên truyền đến các hãng xe công nghệ để tác động đến các lái xe.
Ngoài ra, nếu phát hiện trường hợp vi phạm sẽ kiên quyết xử lý và gửi thông báo về đơn vị chủ quản.
Lực lượng chức năng mong muốn việc đã uống rượu bia thì không lái xe phải được xây dựng từ ý thức của người tham gia giao thông.
Thì tình trạng này mới có thể xử lý.